trong chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi hai của công an tỉnh an giang thượng tướng lương tam quang ủy viên trung mương đảng thứ trưởng bộ công an đã ghi nhận đánh giá cao những kết quả mà đơn vị đạt được trong năm vừa qua

Triển khai nhằm mục đích bao phủ vaccine lên toàn dân, đặc biệt là nhóm người nguy cơ cao.